Với thủ đoạn dùng tài khoản ảo Facebook mang tên Thúy Kiều rồi nhắn tin và rụ rỗ các bị hại là nam thanh niên.
Quay video clip nhạy cảm sau đó tống tiền.
Đối tượng Lê Anh Tuấn sinh năm 2004, trú tại huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam về hành vi cưỡng đoạt tài sản qua mạng internet.
Cụ thể, Tuấn đã dùng chính những video clip nhạy cảm này để uy hiếp tinh thần.
Và dọa tung lên mạng internet để tống tiền các bị hại.
Từ năm 2020 đến tháng 5 năm 2022, với thủ đoạn trên, Tuấn đã cưỡng đoạt và tống tiền.
Của gần 20 nam thanh niên trú tại Quảng Nam, Đà Nẵng và Hà Nội, số tiền trên 40 triệu đồng.